Giá cà phê ngày 28 tháng 1 phục hồi tăng nhẹ 100.000 đồng một kg tại hầu hết các địa phương vùng trồng cà phê trọng điểm Tây Nguyên và miền Nam.
Cụ thể, giá cà phê hôm nay cao nhất tại tỉnh Đắk Lắk là 31.700 đồng một kg, tại Lâm Đồng tăng nhẹ 100.000 đồng một kg.
Bảo Lộc giao động ở mức 31.100 đồng một kg, tại Di Linh, Lâm Hà là 31.000 đồng một kg.